Ngày 9 tháng 9, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra tại khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện một tàu không có số hiệu đang chở 35.000 lít dầu đeo không có nguồn gốc.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu vỏ sắt gồm hai thuyền viên do ông Đào Ngọc Tùng.
Sinh năm 1983, trú tại xã Tân Phong, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, làm đại diện tàu, đang chở khoảng 35 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên không xuất trình được các loại giấy tờ, hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của số dầu đang vận chuyển trên tàu.
Không có hồ sơ phương tiện, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ theo quy định.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa, tiến hành điều tra xác minh làm rõ.